Từ ngày hôm nay 29 tháng 10 đến ngày 1 tháng 11 năm 2019, tàu hải quân Ấn Độ INS Sahyadri cập cảng Tiên Sa chính thức chuyến thăm hữu nghị thành phố Đà Nẵng.
Chuyến thăm của tàu nằm trong khuôn khổ việc triển khai hoạt động liên tục của Hải quân Ấn Độ tới khu vực Đông Nam Á.
Chuyến thăm bao gồm các hoạt động trao đổi chuyên môn giữa hải quân hai nước, chào xã giao và tiếp xúc với các lãnh đạo đại diện chính phủ Việt Nam.
Sau thời gian đậu cảng, Hải quân Ấn Độ và Hải quân Việt Nam sẽ tổ chức luyện tập trung.
Tổ chức cho phía Hải quân Việt Nam, học sinh, sinh viên, Ủy ban Nhân dân thành phố, biên phòng và Hội hữu nghị Việt Ấn tại Đà Nẵng.
Mối quan hệ Việt Nam Ấn Độ đã và đang ngày càng được thắt chặt hơn nữa trong những năm vừa qua.
Với mối quan hệ kinh tế sôi nổi và hợp tác ngày càng lớn mạnh về các vấn đề an ninh chính trị.